tại trạng dừng chân cuối cùng bà merkel sẽ tới váksava bà lan để thảo luận với người đồng cấp nước chủ nhà

Ba Lan, Hungary, Séc và Slovakia. Cũng trong ngày hôm nay, Bộ trưởng Quốc phòng Iran Hossein Dehghan tuyên bố Tehran.
Có thể cho phép Nga sử dụng thêm các căn cứ không quân của nước này trong cuộc chiến chống khủng bố tại khu vực.
Quốc phòng Iran Hossein Dehghan cho biết kế hoạch mở rộng nói trên vẫn chưa được hai bên chính thức đưa ra bàn thảo, song nếu các chiến dịch yêu cầu thì các quyết định liên quan sẽ được đưa ra.
Hiện Iran mới cho phép Nga sử dụng căn cứ không quân Hamedan tại miền Tây nước Cộng hòa Hồi giáo này để tấn công thành trì của khủng bố và phiến quân tại Syria.
Ông cũng cho biết, đối với phi đội của Nga đang hoạt động tại căn cứ không quân Hamedan, Iran có thể cung cấp các dịch vụ sửa chữa nhỏ, thậm chí là nạp bom và hỗ trợ thêm quân.
Ông khẳng định quan hệ hợp tác giữa Iran và Nga là mang tính chiến lược nhằm thiết lập sự ổn định, hòa bình và an ninh tại khu vực.
Đoàn thể thao Olympic Australia vừa phải nộp hơn 28.000 đô la Mỹ cho cơ quan chức năng Brazil để bảo lãnh cho các vận động viên của đoàn này sau khi họ sử dụng giấy tờ giả mạo để vào xem một trận đấu bóng rổ.
Với mục đích kiếm những chỗ ngồi tốt hơn để theo dõi trận bán kết bóng rổ giữa Australia và Serbia.
Vận động viên của Australia đã làm giả giấy tờ, hòng qua mặt lực lượng an ninh.
Tuy nhiên, kế hoạch không thành công và những vận động viên này bị đưa về đồn cảnh sát để thẩm vấn.
Sau vài tiếng thẩm vấn, các vận động viên này được tự do song phải nộp khoản tiền phạt 10.000 real một người.
Hộ chiếu của những vận động viên này bị giữ lại cho đến khi trả đầy đủ tiền phạt.
Phát biểu trước báo giới, Phó trưởng đoàn Australia Fiona de Jong đã xin lỗi và chấp nhận án phạt của cảnh sát. I think it's very important to note that the athletes were definitely not at fault.
Trong số những vận động viên Australia dính líu đến vụ việc này, có hai tuyển thủ bắn cung vừa giành huy chương đồng là Alex Pott và Ryan Tiak.
Ngoài ra còn có đội trưởng tuyển bóng bầu dục Ed Jenkins và tay đua xe Matt Glaetzer.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.